Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tương Dương của tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Anh, trú tại xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên, Nghệ An và Trần Quyết Tiến, trú tại xã Hùng Tiến, huyện Nam Đàn về hành vi vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc hành chính, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai bị can trên.
Đây là hai đối tượng liên quan đến vụ việc nhà máy thủy điện Nậm Nơn xả nước làm chết người xảy ra vào ngày 23 tháng 5 năm 2019 vừa qua.
Thời điểm xảy ra vụ việc thì Nguyễn Văn Anh là trưởng ca của nhà máy thủy điện Nậm Nơn, còn Trần Quyết Tiến là người trực vận hành nhà máy.
Cụ thể khoảng 14 giờ chiều ngày 23 tháng 5 năm 2019, anh Vi Văn May cùng em trai là Vi Văn Thân đều là người dân xã Xá Lượng đang chèo thuyền dưới khu vực đập thủy điện Nậm Nơn, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương.
Thì nhà máy xả cửa thoát nước. Do không được báo trước, lượng nước xả lớn, cả hai anh em không kịp thoát ra khỏi khu vực nước xả mạnh nên thuyền bị lật.
Anh Thân may mắn được người dân cứu sống, còn anh May bị nước cuốn trôi.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo công an huyện Tương Dương vào cuộc điều tra.
Đến ngày 8 tháng 7 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tương Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc hành chính đối với vụ việc tại nhà máy thủy điện Nậm Nơn xả nước gây chết người.
Công an huyện Chợ Gạo của tỉnh Tiền Giang vừa triệu tập làm việc với hai đối tượng Võ Văn Việt trú tại xã Mỹ Tịnh An và Tô Minh Thi trú tại xã Tân Bình Thạnh, huyện Chợ Gạo về hành vi hủy hoại tài sản.